Vùng kẹp giữa hai sông Vàm Cỏ có hệ thống sông ngòi kênh rạch chằng chịt và nguồn tiếp nước phong phú từ sông Tiền cho sông Vàm Cỏ Tây và hệ thống Dầu Tiếng, Phước Hòa cho sông Vàm Cỏ Đông.
Đây vẫn là khu vực có nhiều hạn chế về tài nguyên nước mặt.
Nguồn nước mặt của vùng không dồi dào vào mùa khô, chất lượng nước hạn chế về nhiều mặt, nhất là nhiễm mặn và phèn.
Cùng với đó, do ảnh hưởng của triều từ Biển Đông tác động đến tận Gò Dầu trên sông Vàm Cỏ Đông, Thạnh Hóa trên sông Vàm Cỏ Tây.
Làm cho việc cấp nước cho sinh hoạt, thủy lợi gặp nhiều trở ngại, nhất là tiểu vùng Tân Trụ.
Vì vậy, việc liên tục lấy mẫu nước tại khu vực này để đưa ra cảnh báo có ý nghĩa rất quan trọng.
Nồng độ mặn giảm như hiện nay thì các công trình thủy lợi mà các cống ngăn mặn vận hành để ngăn chặn mặn thì thời kỳ này không cần kiểm soát.
Mà có thể mở cống để cho những người.
Dân khu vực vùng dự án ven sông hai sông Vàm Cỏ có thể lấy nước vào để sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là vụ hè thu hiện tại.
Và thứ hai là với tình hình hiện trạng như hiện nay thì cái nồng độ pH bị nhiễm axit nhẹ.
Nên là người dân khi lấy nước vào sản xuất nông nghiệp cần chú ý.
Và đặc biệt là đối với cái nồng độ DO qua thời kỳ phân tích của chúng tôi thì từ đầu thời điểm năm 2018 đến nay.
Thì cái nồng độ DO tương đối thấp.
Do đó mà khi mà người dân lấy.
Nước vào để sản xuất, đặc biệt là nuôi trồng thủy sản thì phải cần có những cái biện pháp làm tăng hàm lượng DO.
Nghĩa là cái hàm lượng oxy ở trong nước để phục vụ tốt cho việc nuôi trồng thủy sản.
Qua kết quả lấy mẫu phân tích, Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam cho thấy, hiện nay do bước vào mùa mưa nên độ mặn giảm.
Việc lấy nước tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp của bà con có thể thực hiện bình thường.
Tuy nhiên, do mức độ ô nhiễm trên hệ thống vẫn còn nên các hộ nuôi thủy sản cần lưu ý khi thực hiện lấy nước.
Vào các ao nuôi, tránh để xảy ra dịch bệnh gây thiệt hại cho sản xuất.